Xây dựng mô hình quản lý chất thải bài bản, giảm thiểu ô nhiễm môi trường, hạn chế thấp nhất lượng chất thải có thể tái chế.
Là nội dung của hội nghị tăng cường quản lý chất thải rắn sinh hoạt và chất thải nhựa vừa được diễn ra tại tỉnh Phú Yên.
Trung bình mỗi ngày lượng rác thải phát sinh tại Phú Yên khoảng hơn 500 tấn, trong đó chưa đến 90% được xử lý.
Vấn đề đáng lo ngại là tỉnh Phú Yên chỉ có 2 trong 20 bãi chôn lấp chất thải hợp vệ sinh.
Các bãi rác còn lại được đốt thủ công gây ô nhiễm môi trường.
Trước thực tế trên thì tỉnh Phú Yên phải cam kết thực hiện với các chiến lược cụ thể.
Còn ở các địa phương phải tập trung tuyên truyền, nâng cao nhận thức người dân trong xử lý rác thải nói chung.
Đến đầu năm 2022, tỉnh sẽ đưa vào vận hành nhà máy xử lý rác thải hiện đại.